Tuần qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ mừng công.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân thăng hạng giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2023.
Đánh giá cao thành tích của câu lạc bộ khi vô địch giải đấu hạng nhất quốc gia năm 2022.
Giành quyền thăng hạng V-League 1.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Khẩn trương triển khai các nội dung của đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Theo hướng chuyên nghiệp, đảm bảo các quy định của pháp luật của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đồng thời, tăng cường huy động, khai thác các nguồn lực tài trợ để tạo động lực mạnh mẽ cho câu lạc bộ phát triển.